Một chuyên gia Trung Quốc đại lục cho biết tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Hồng Kông đang tiến đến giai đoạn cao điểm.
Với sự gia tăng theo cấp số nhân của các trường hợp mắc bệnh COVID-19.
Nhiều chuyên gia dự báo dịch COVID-19 ở Hồng Kông gần đạt đỉnh, số ca bệnh không còn tăng theo cấp số nhân.
Nhóm chuyên gia y tế đại lục và chính quyền đặc khu hành chính Hồng Kông HKSAR đã đạt được sự nhất trí cao về xu hướng dịch bệnh của Hồng Kông.
Và các ưu tiên, các mốc quan trọng và kế hoạch hành động để chống dịch.
Liang Wannian, lãnh đạo nhóm chuyên gia y tế đại lục tại Hồng Kông, ủng hộ cuộc chiến chống dịch bệnh.
Liang cũng là trưởng ban chuyên gia ứng phó với COVID-19 thuộc Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc.
Lưu ý rằng, việc giảm thiểu tử vong ở những bệnh nhân đã được xác nhận.
Các ca nặng và nhiễm trùng là nhiệm vụ chống dịch cấp bách nhất ở Hồng Kông vào lúc này.
Ông nói, điều quan trọng là Hồng Kông phải thực hiện các biện pháp chính xác và hiệu quả hơn.
Và việc chăm sóc người cao tuổi, nhóm ưu tiên quan trọng nhất, nên được ưu tiên.
Liang tin rằng chính phủ HKSAR đang làm việc trong lĩnh vực trên.
Bao gồm việc chỉ định bệnh viện Queen Elizabeth là bệnh viện được chỉ định cho bệnh nhân COVID-19.
Cùng các biện pháp chống dịch khác mà Liang cho rằng sẽ giúp giảm tỷ lệ tử vong do bệnh dịch.
Ông cho biết, việc giảm tỷ lệ tử vong của bệnh nhân COVID-19 sẽ ổn định xã hội Hồng Kông.
Giảm bớt sự hoang mang của công chúng và nâng cao niềm tin của những người làm công tác chống dịch.
Đặc biệt là nhân viên y tế.
Theo số liệu và kết quả thảo luận với các chuyên gia Hồng Kông.
Liang cho rằng tình hình dịch bệnh ở Hồng Kông đang tiến gần đến đỉnh cao.
Và xu hướng gia tăng theo cấp số nhân. Trước đây, về cơ bản đã được kiểm soát.
Đây là một tin tốt, nhưng chúng ta không được bất cẩn.
Và thêm rằng, thời gian của cao nguyên phụ thuộc vào việc các biện pháp phòng chống dịch.
Và kiểm soát có được thực hiện hiệu quả hay không.
Và các biện pháp y tế công cộng có liên quan có được tối ưu hóa hơn nữa hay không.
Ông Liang nhấn mạnh, Hồng Kông nên cố gắng hết sức để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Xác định những người bị nhiễm bệnh và ngăn chặn sự tiến triển của bệnh.
Liang đề nghị chính phủ Hakasa cải thiện hệ thống y tế, nhân lực và điều phối.
Đồng thời tăng cường hướng dẫn.
Điều trị và chăm sóc tâm lý cho một số lượng lớn bệnh nhân cao tuổi được điều trị cách ly tại nhà.
Ông nói rằng, việc tiêm phòng là cần thiết để ngăn ngừa các trường hợp COVID-19 nặng.
Và giảm tỷ lệ tử vong.
Ông hy vọng rằng chính phủ HKSA sẽ kiên quyết và nhanh chóng mở rộng phạm vi tiêm chủng.
Đặc biệt là đối với những người dễ mắc các bệnh, bao gồm cả người già và trẻ em.
Về thời điểm triển khai thử nghiệm phổ cập ở Hồng Kông, ông Liang cho rằng.
Cần phải xem xét toàn diện các yếu tố khác nhau.
Bao gồm mục đích, điều kiện, phương tiện và năng lực.
Ông tin rằng chính phủ Hakasa có đủ trí tuệ và khả năng để giải quyết tốt vấn đề này.